Bộ Y tế đề nghị người dân sau khi xét nghiệm nhanh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Phải thông báo cho lực lượng y tế địa phương, không nên tự ý vào viện.
Đây là nội dung trong văn bản khẩn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về công tác xét nghiệm SARS-CoV-2.
Động thái trên đưa ra sau khi một số nơi ghi nhận các trường hợp đến bệnh viện.
Ngay khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Việc này có thể dẫn đến tình trạng lây nhiễm trên diện rộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở y tế, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tiếp nhận và xử lý thông tin kết quả tự xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính.
Của cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các đơn vị y tế phải tư vấn và hỗ trợ cơ quan đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.